Theo VOV, giá vàng trong nước dù đã hạ nhiệt nhưng vẫn đang ở mức cao so với giá vàng thế giới.
Hiện giá vàng SJC niêm yết ở mức 61,85 và 62,0 triệu đồng trên lượng mua vào và bán ra.
Trong khi giá vàng thế giới giao dịch trên sàn Kitco ở mức 1.825,7 đô la Mỹ trên ounce, tương đương với 50,34 triệu đồng trên lượng.
Như vậy, giá bán vàng SJC cao hơn vàng thế giới khoảng 12,26 triệu đồng trên lượng.
Đáng chú ý, chỉ trong một phiên giao dịch ngày 8 tháng 2, giá vàng trong nước bất ngờ lao dốc gần 1 triệu đồng mỗi lượng dù đã sát ngày vía thần tài, mùng 10 tháng Giêng âm lịch, khi lượng vàng mua vào thường ở mức cao.
Theo nhận định của chuyên gia tài chính Nguyễn Chí Hiếu, giá vàng SJC giảm sâu gần 1 triệu đồng trên lượng chỉ trong một ngày là điều bất thường.
Mức tranh hơn 12 triệu đồng trên lượng giữa giá trong nước và thế giới là quá cao.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến hiện tượng này, tiến sĩ Nguyễn Trí Hiếu cho rằng là do thị trường vàng Việt Nam không liên thông với thị trường quốc tế.
Ông Nguyễn Trí Hiếu cho biết, ở Việt Nam chỉ ngân hàng nhà nước được quyền nhập khẩu vàng, từ đó phân phối ra thị trường.
Do đó nguồn cung không dồi dào và đẩy giá mặt hàng này lên cao.
Giá vàng sẽ lên xuống bất ổn trong thời gian này, vì vậy người dân không nên đầu cơ, lướt sóng vàng trong thời gian ngắn, bởi thị trường vàng bất định, không thể biết được giá vàng lên xuống như thế nào.
Bên cạnh đó, tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu cũng cho rằng giá vàng thế giới và Việt Nam chênh lệch cao tạo nguy cơ buôn lậu vàng vì giới buôn lậu mua rẻ trên thị trường nước ngoài và bán trong nước với giá cao.
Tranh lệch quá lớn giữa giá vàng trong nước và thế giới lên hàng chục triệu đồng đã khiến nhiều người lo ngại tình trạng buôn lậu vàng vào Việt Nam.
Bởi trước đây, khi tranh lệch này ở mức 4 triệu đồng trên lượng thì tình trạng thẩm lậu vàng đã khá phức tạp.
Tuy nhiên, vào thời điểm này, nhiều người tỏ ra sốt ruột.
Tình trạng vàng trong nước đắt hơn vàng thế giới quá lớn, nhưng các cơ quan quản lý, cụ thể là ngân hàng nhà nước lại không có động thái mạnh mẽ nào.
Theo Nghị định số 24 trên 2012 NDCP của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng có hiệu lực từ năm 2012.
Vàng miếng do nhà nước độc quyền sản xuất, ngân hàng nhà nước là đơn vị được chính phủ giao cho tổ chức và quản lý hoạt động sản xuất vàng miếng.
Do vàng miếng SJC là thương hiệu chiếm tới 95% thị trường vàng miếng, đồng thời để tiết kiệm chi phí sản xuất và tránh xáo trộn.
Cho hoạt động kinh doanh sản xuất vàng, Ngân hàng Nhà nước đã chọn vàng miếng SJC để làm thương hiệu vàng miếng quốc gia.
Điều này khiến giá vàng miếng SJC luôn có giá trị cao hơn các loại vàng khác.
Nghị định số 24 cũng quy định chỉ có nhà nước mới được quyền xuất nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Về phía Ngân hàng Nhà nước, Phó Thống đốc Đào Minh Tú cho biết.
Nghị định số 24 đi vào cuộc sống thấy rằng đem lại lợi ích cho nền kinh tế ở cả góc độ vi mô và vĩ mô.
Ở góc độ vĩ mô là giá vàng không nhảy múa như trước.
Làm ảnh hưởng chung đến giá hàng hóa, không ảnh hưởng đến giá của tỷ giá ngoại tệ và tạo sự ổn định cho kinh tế vĩ mô.
Chính sách chống vàng hóa, đô la hóa của chính phủ đã phát huy sự hiệu quả.
Khiến nền kinh tế không còn bị tác động nhiều bởi những đợt tăng giá vàng như trước.
Tuy nhiên, nhà đầu tư cũng cần cẩn trọng khi đầu tư vàng, ngoại tệ để tránh những diễn biến khó lường.
Trong những ngày gần đây, sự biến động của thị trường vàng trong nước sát ngày vía thần tài đang được dư luận quan tâm.
Tiến sĩ Nguyễn Trí Hiếu cho rằng, đầu tư vào vàng dịp lễ thần tài là điều vô lý.
Nếu mua vàng vì lý do tâm linh, mong thần tài phù hộ khi mua vàng vào ngày vía thần tài.
Thì đây là điều mê tín dị đoan, vì chẳng có tôn giáo nào dạy rằng sẽ có một vị thần ở đâu đó mang lại may mắn cho con người.
Nếu con người mua vàng vào ngày vía của vị thần đó, ông Hiếu khẳng định.
Theo chuyên gia tài chính này, nếu mua vàng để đầu tư vào dịp lễ thần tài thì lại càng bất hợp lý hơn.
Vì giá vàng thường bị đẩy lên cao và thông thường sẽ giảm sâu sau vài ngày.
Người mua vàng vào dịp vía thần tài hầu như nắm chắc phần lỗ.
Lời chỉ đến với các tay đầu cơ vàng và các tiệm vàng bởi họ tung vàng ra bán trước và trong ngày thần tài với giá cao.
Và mua vàng về sau ngày thần tài với giá rẻ, ông Hiếu khuyến cáo.
Theo đánh giá của giới kinh doanh vàng, giá vàng ngày vía thần tài năm nay có thể tiếp tục duy trì ở mức cao.
Nhưng sẽ không tăng sốc như mọi năm, bởi thị trường đã có bước chạy đà từ cách đó khá lâu, khoảng 3 tháng trước đó.
Khoảng cách giá mua, bán vàng giãn rộng hơn bình thường.
Động thái nới rộng chênh lệch giá mua vào, bán ra của các đơn vị kinh doanh vàng được cho là đẩy rủi ro về phía người mua.
Chuyên gia Nguyễn Trí Hiếu khuyên người tiêu dùng và nhà đầu tư cần cẩn trọng trong giai đoạn giá vàng biến động mạnh như hiện nay.
Hãy để dành tiền để đầu tư vào tài sản khác thay vì mua vàng trong ngày vía thần tài để lấy may, ông Hiếu nói.
Theo nhận định của Wells Fargo, vàng có thể sẽ chứng kiến đợt tăng giá mạnh trong năm 2022 sau khi kết thúc năm 2021 với mức giảm 3,6.
Mức giảm tồi tệ nhất kể từ năm 2009.
Vàng đang tìm kiếm một cuộc phục hồi đột phá hướng tới mức cao kỷ lục mới, Wells Fargo cho biết.
Nhà phân tích chiến lược đầu tư Austin Pickle của Wells Fargo đã chỉ ra một số xu hướng ngược lại.
Đối với giá vàng trong năm ngoái là tâm lý chấp nhận rủi ro lớn trên thị trường chứng khoán Mỹ.
Đồng đô la Mỹ cao hơn và ý kiến cho rằng lạm phát tăng cao chỉ là nhất thời.
Lợi nhuận từ tài sản rủi ro có thể cao hơn với sự biến động cao hơn trong năm nay.
Điều này có thể thúc đẩy sự quay trở lại nơi trú ẩn an toàn là vàng, chuyên gia Austin Picker nhấn mạnh.
Những thay đổi kinh tế vĩ mô có khả năng khuyến khích mua vàng nhiều hơn trong suốt cả năm 2022.
Dự báo, giá vàng có thể đạt mức đỉnh từ 2.000 đến 2.100 đô la Mỹ trên ounce vào cuối năm nay.
Nhà phân tích chiến lược đầu tư Austin Pickle của Wells Fargo nêu quan điểm.
Giá vàng hôm nay ngày 9 tháng 2, thị trường tiếp tục nóng ngay trước thời điểm ngày vía thần tài.
Với giá bán đã được đẩy lên mức cao kỷ lục hơn 63 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới tăng giá theo sự suy giảm của đô la Mỹ và được dự báo có thể tiếp tục xu hướng tăng.
Khi có nhiều yếu tố đẩy giá đi lên.
Chốt phiên giao dịch ngày 8 tháng 2, giá vàng đồng loạt giảm mạnh tại tất cả các hệ thống cửa hàng.
Có nơi giảm đến 1,25 triệu đồng trên lượng.
Biến động mạnh nhất được ghi nhận tại tập đoàn Phú Quý khi giá vàng SJC được điều chỉnh giảm tới.
1,23 triệu đồng trên lượng ở chiều mua ra và 1,25 triệu đồng trên lượng ở chiều bán.
Tiếp sau đó là tại tập đoàn Doji và hệ thống PNG cùng giảm 1 triệu đồng trên lượng ở chiều bán ra.
Còn chiều mua vào giảm 1,1 triệu đồng trên lượng tại tập đoàn Doji.
Nhưng giảm ít hơn 800.000 đồng trên lượng tại hệ thống PNG.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn điều chỉnh giảm giá vàng SJC 1 triệu đồng trên lượng ở chiều mua vào.
và 590 đồng trên lượng ở chiều bán ra.
Hệ thống Bảo Tín Minh Châu điều chỉnh giá vàng miếng SJC ít nhất so với các hệ thống khác.
Với mức giảm là 130.000 đồng trên lượng mua vào và 100.000 đồng trên lượng ở chiều bán ra so với phiên giao dịch sáng.
Mỗi lượng vàng SJC những ngày này đã tăng khoảng 1 triệu đồng.
So với trước Tết Nguyên đán, phá đỉnh cũ là 62,3 triệu đồng trên lượng, thiết lập hồi tháng 8 năm 2000.
Đỉnh điểm nhất là ngày 7 tháng 2, giá vàng SJC đã thiết lập kỷ lục mới, đạt 63,5 triệu đồng trên lượng.
Nhưng chỉ trong ngày hôm qua, ngày 8 tháng 2, đã bốc hơi ngay 1 triệu đồng.
Diễn biến bất ngờ này được cho là bất thường và tiềm ẩn nhiều rủi ro cho người mua.
Khi thị trường trong nước đang trong kỳ biến động nóng.
Ngày vía thần tài 2022, mùng 10 tháng Giêng đang đến gần.
Và ngay sau đó chỉ 6 ngày nữa là lễ tình nhân ngày 14 tháng 2.
Chuyện vàng trong nước tăng giá mạnh thời điểm đầu năm, cận ngày vía thần tài không phải là chuyện lạ.
Dịp này giá vàng thường được đẩy lên rất cao, nhưng nhu cầu giao dịch của thị trường vẫn rất tốt.
Thậm chí, biết giá liên tục bị đẩy lên rất cao so với thực tế.
Người mua gần như chắc chắn lỗ tới hàng triệu đồng trên lượng.
Nhưng với nhiều người, việc mua vàng cất trữ sẽ mang đến tài lộc, sung túc cả năm.
Trên thực tế, so với dịp vía thần tài năm ngoái, giá vàng miếng đã tăng hơn 7 triệu đồng trên một lượng.
Trong khi so sánh với giá vàng thế giới, giá vàng trong nước tăng mạnh, thị trường thế giới lại không có biến động mạnh.
Khiến chênh lệch giữa hai thị trường lên mức kỷ lục 13,7 triệu đồng trên lượng.
Năm nay, diễn biến đã lặp lại đến ngày hôm qua ngày 8 tháng 2 khi giá vàng trong nước đều tăng mỗi ngày.
Nhiều người dân lo ngại rằng giá vàng sẽ lập đỉnh vào đúng ngày vía thần tài.
Nên đã xếp hàng từ sớm để mua vàng.
Khiến một số sản phẩm hot như vàng miếng hay hình linh vật hổ vàng cháy hàng.
Đến ngày hôm nay, sức cầu không còn lớn mà áp lực chốt lời tăng cao.
Dựa trên tình hình thị trường, theo đánh giá của giới kinh doanh.
Giá vàng ngày vía thần tài có thể sẽ tiếp tục duy trì ở mức cao, nhưng sẽ không tăng sốc như mọi năm.